Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa hình sự xét xử phúc thẩm theo đơn kháng cáo của bị cáo Nguyễn Ngọc Anh.
Sinh năm 1980, trú tại thị trấn Bình Đại, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre, về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo bản án hình sự sơ thẩm, từ ngày 31 tháng 3 đến ngày 28 tháng 8 năm 2018, Nguyễn Ngọc Ánh sử dụng nhiều tài khoản Facebook.
Tham gia vào 81 cuộc phát trực tiếp do 14 tài khoản của các đối tượng phản động trong và ngoài nước chủ trì.
Ngoài ra, Ánh còn tham gia vào 150 tài khoản khác để thực hiện các cuộc phát trực tiếp, đăng nhiều bài viết có nội dung xuyên tạc.
Phỉ báng chính quyền nhân dân, bịa đặt thông tin xấu về các chính sách pháp luật và quan hệ ngoại giao của nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nguyễn Ngọc Ánh còn tạo lập các nhóm kín chia sẻ thảo luận, kêu gọi biểu tình, bất tuân dân sự nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Với các hành vi trên, Tòa án Nhân dân tỉnh Bến Tre tuyên phạt bị cáo Nguyễn Ngọc Ánh 6 năm tù giam và phạt bổ sung quản chế.
Thời hạn 5 năm tại nơi cư trú sau khi chấp hành xong hình phạt tù.
Tại phiên xét xử phúc thẩm, hội đồng xét xử nhận thấy đơn kháng cáo kêu oan của bị cáo Nguyễn Ngọc Ánh.
Và quan điểm của luật sư bào chữa là không có căn cứ chấp nhận, nên hội đồng xét xử bác đơn kháng cáo kêu oan của bị cáo Nguyễn Ngọc Ánh.
Giữ nguyên bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Bến Tre.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ sạt lở đất đá làm 4 người tử vong và một người bị thương xảy ra tại tuyến đường Khe Tam Khe Tràm.
Thuộc công ty Than Dương Huy, Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam TKV vào đêm qua.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo các phòng chức năng và công an thành phố Cẩm Phả phối hợp với các cơ quan liên quan vào cuộc điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo các phòng chức năng và công an thành phố Cẩm Phả phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Liên đoàn Lao động tỉnh Quảng Ninh tiến hành công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra nguyên nhân vụ việc.
Vào đêm qua, ngay khi nhận được thông tin vụ tai nạn, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Chỉ đạo Công an tỉnh, Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Ubnd thành phố Cẩm Phả và các ngành chức năng khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Xử lý nghiêm các vi phạm theo quy định của pháp luật. Đồng thời, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ninh trực tiếp xuống hiện trường.
Chỉ đạo công tác xử lý cứu hộ cứu nạn, khắc phục hậu quả, thăm hỏi và hỗ trợ các gia đình nạn nhân.
Công ty Than Dương Huy cũng đã cử cán bộ đến thăm viếng, chia buồn và hỗ trợ gia đình các nạn nhân.
Việt Phong xin được chào biên tập viên Nam Hà tại trường quay Hà Nội.
Nên thời gian gần đây, giá thịt heo tại các chợ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đang tăng mạnh và có chiều hướng tăng so với nhiều tháng trước.
Và đây được xem là thời điểm mà giá thịt heo tăng cao nhất trong nhiều năm qua.
Với mức giá hiện tại, giá thịt lợn tăng gần gấp đôi so với thời điểm giá thấp nhất trước đây, ghi nhận tại cửa hàng Vissan quận 1.
Giá thịt ba rọi đang ở mức 132.000 đồng một kg, thịt đùi, thịt cốt lết giá 110.000 đồng một kg, chân giò 96.000 đồng một kg, tăng rất mạnh trong vài ngày qua.
Nhu cầu thì cô vẫn phải sử dụng, thành ra cô sẽ kiếm những cái điểm nào an toàn rồi cô mua.
Về giá thì nó có hơi tăng, thì cô cũng hơi ngại, cô không hiểu tại sao mà nó tăng hơi nhiều so với trước.
Thịt heo thì nó lên giá nhưng mà cô rất là an tâm là thịt heo sạch.
Thì mình ăn nó vững tâm hơn vậy thôi.
Chứ nếu mà thịt heo mà nó không tăng á, là họ chỉ lấy thịt heo bẩn họ bán cho mình thì mình đó mình còn không an tâm hơn.
Không chỉ tăng giá, nguồn thịt heo cũng không có nhiều để người mua lựa chọn.
Dự báo giá sẽ tiếp tục đứng ở mức cao khi việc tái đàn bổ sung lượng heo thiếu hụt còn cần thời gian và nhu cầu tiêu thụ.
Hiện nay, các khu vực trang trại chăn nuôi lớn đang an toàn dịch bệnh được khuyến khích tăng đàn.
Bên cạnh đó, để bù đắp vào lượng thịt heo thiếu hụt, các mặt hàng thịt khác như bò, gà cũng tăng nhẹ.
Nhìn chung tổng sản lượng thịt năm nay sẽ không thiếu nhưng sản lượng thịt heo giảm đi đáng kể.
Giá heo hơi tăng hơn 20.000 đồng sau một thời gian dài giữ giá ổn định ở mức 40.000 đến 50.000 đồng một kg.
Điều này khiến cho nhiều doanh nghiệp chăn nuôi và kinh doanh phải chịu lỗ vì thịt heo nằm trong chương trình bình ổn giá.
Trước đó, sau khi các đơn vị bình ổn gửi đơn kiến nghị tăng giá thịt heo bán lẻ cho phù hợp với giá tăng heo hơi.
Sở Tài chính Tp hcm cho biết các loại thịt heo trong chương trình bình ổn thị trường được tăng giá từ 5,9 đến 14,3.
Tương đương 6.000 đến 16.000 đồng kg tùy loại.
Thế nhưng do mặt hàng thịt heo nằm trong diện hàng bình ổn nên không ít siêu thị, công ty dẫn đến thua lỗ vì không thể tăng giá bán lẻ.
Là một doanh nghiệp tham gia bình ổn, khi cái giá đầu vô.
Nguyên liệu tăng mà giá bình ổn điều chỉnh không kịp thì gây ra một số khó khăn cho doanh nghiệp.
Theo tôi thì thực sự đến giờ này cũng có sự ủng hộ của các sở ngành.
Tuy nhiên, chúng ta phải làm sao để hài hòa quyền lợi giữa doanh nghiệp và lợi ích của người tiêu dùng cho nó hợp lý.
Chính vì vậy tụi tôi cũng muốn là các sở ngành khi mà giá đầu vô biến động.
Nhanh như vậy thì làm sao điều chỉnh kịp thời.
Có thể chúng ta phân khúc ra, điều chỉnh từng mỗi lần lên vừa phải để làm sao không sốc thị trường.
Nhưng mà doanh nghiệp vẫn bảo đảm hiệu quả trong quá trình kinh doanh.
Mặc dù các mặt hàng thịt heo tăng với mức đề xuất ít nhất 25.
Nhưng người dân vẫn tin dùng thịt tại các cửa hàng siêu thị để an tâm về xuất xứ và đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Bất đắc dĩ lắm thì mua chợ thịt chợ.
Thịt ở ngoài chợ.
Nhưng mà nói chung là so sánh đúng là hai cái loại thịt thì thịt ở trong siêu thị sẽ thơm, ngon hơn.
Nó biết ngay, nhận thức được ngay.
Vì nói thật là mình bây giờ cuộc sống ăn uống nhiều hóa chất, nhiều cái nuôi.
Tạp nham mình không biết được nhưng mình vào những cái cửa hàng có uy tín thì mình ăn nó yên tâm hơn.
Thì nó đắt một chút, đắt hơn một chút nhưng mà nó yên tâm hơn.
Thường thì cô đi chợ hàng ngày thì cô thấy cái thịt.
Trong cái xăng này nè, giá cả thì nó có nhỉnh hơn chút nhưng mà cái mức nó không.
Tức là nếu so với cái chất lượng thịt đó, thì với cái giá là nó cao hơn chút thì nó cũng xứng đáng.
Mà cũng không cao nhiều.
Hơn bao giờ hết, việc bình ổn giá thịt heo là điều mà ngay cả doanh nghiệp và người dân đều mong muốn.
Đồng bộ các giải pháp sẽ giữ sự ổn định cho thị trường.
Tránh tình trạng sốt giá cục bộ gây nhiều hệ lụy ảnh hưởng trực tiếp tới đời sống của người dân.
Do ảnh hưởng của những đợt dịch tả heo châu Phi trên nhiều tỉnh thành của cả nước.
Giá thịt heo tiếp tục tăng mạnh trước sức ép về nguồn cung.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang cân nhắc chuyện nhập khẩu thịt heo để bình ổn giá.
Chuyên gia kinh tế sẽ có những nhận định như thế nào? Mời quý vị theo dõi.
Xin chào và cảm ơn ông đã tham gia cuộc trò chuyện ngày hôm nay.
Dưới góc độ của một chuyên gia kinh tế thì ông đánh giá như thế nào về xem xét của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn?
Về việc tăng cường nhập khẩu thịt heo để đáp ứng nhu cầu trong nước khi mà nguồn cung ở trong nước cũng đang khan hiếm?
Chúng ta đã thấy là đợt vừa qua cái dịch bệnh của châu Phi nó lên lan lên 63 tỉnh thành.
Như vậy rõ ràng là cái nguồn cung của chúng ta nó rất là hạn chế và như vậy rõ ràng nó sẽ đẩy cái giá của thịt lợn này sẽ dâng cao.
Và trong cái quyết sách của chúng ta là chúng ta nhập khẩu thịt lợn để là chuẩn bị cái Tết Nguyên Đán của chúng ta.
Cái điều này là chúng ta cũng thấy là hợp lý.
Nhưng tuy nhiên để chúng ta mà nhập như vậy thì chúng ta xem xét nhiều khía cạnh lắm.
Cái thứ nhất là chúng ta xem thử là toàn bộ nguồn cung và nguồn cầu của chúng ta nó như thế nào so với cùng kỳ năm ngoái.
Chúng ta phải có một cái báo cáo đánh giá sát với thực tế.
Ví dụ như là thực tế của chúng ta hiện giờ là mỗi năm chúng ta tiêu thụ là 100.000 tấn.
Bây giờ chúng ta chỉ có là 60.000 tấn, như vậy rõ ràng là chúng ta phải là nhập khẩu tiếp là 40.
Thì như vậy rõ ràng là chúng ta trong cái dao động chúng ta nhập khẩu như vậy nó không có dư thừa.
Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là vấn đề ở đây nó cũng không có thiếu và nó đáp ứng được cái nhu cầu trong cái dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Cho nên về cái chủ trương thì ở đây ở góc độ là chúng ta thấy được rằng là nhập về cái yếu tố của thịt lợn thì chúng ta là đúng.
Nhưng mà nhập ở quốc gia nào, nhập như thế nào và cái giá như thế nào.
Chứ nếu chúng ta không có tính toán được việc đó thì chúng ta nhập về thì cái giá cả rất là cao.
Thì như vậy rõ ràng một điều là gì?
Là người dân cũng gánh được cái việc cái giá như thế này.
Thì rõ ràng một điều thì nó không có một cái lợi ích nhiều cho vấn đề vụ.
Cái người tiêu dùng trong cái Tết Nguyên Đán sắp tới.
Cũng nói về vấn đề về cạnh tranh và cũng như là giá cả thịt lợn thì một mặt là do cái lượng nguồn cung trong nước bị giảm do tác động của dịch tả lợn châu Phi.
Mặt khác là một thị trường sát chúng ta là Trung Quốc cũng đang khan hiếm thịt lợn.
Do vậy họ đang tăng cường nhập khẩu, đặt một sức ép cạnh tranh lên lượng cung thịt lợn trong nước.
Ông nghĩ như thế nào về vấn đề đó?
Đặc biệt là tại thành phố Hồ Chí Minh, nơi được cho là tiêu thụ thịt lợn lớn nhất cả nước.
Thật sự ra chúng ta phải hiểu như thế này.
Tức là chúng ta thấy là cái dòng nước thì nó trũng ở chỗ nào nó chạy tới chỗ đó.
Thì vấn đề ở góc độ chúng ta thấy là trong thời gian vừa qua thì Trung Quốc cũng là một trong những cái là đông dân nhất và khan hiếm về trong vấn đề là cái thịt heo, không phải là đất nước chúng ta mà liên quan đến Trung Quốc.
Như vậy rõ ràng một cái thương lái họ sẽ lấy từ cái thịt heo của chúng ta đưa qua thịt heo Trung Quốc để làm sao để đáp ứng được cái nhu cầu đó.
Cái đó là chúng ta đã thấy được cái việc chúng ta xuất khẩu, cái đó là một cái mà hiện nay là chúng ta nhìn nhận được thị trường là như vậy.
Thị trường tại thành phố Hồ Chí Minh là một trong những cái thị trường mà đông dân và tôi tiêu thụ rất là nhiều.
Như vậy rõ ràng nó tạo nên một cái sự khan hiếm.
Thì chúng ta nhìn thấy được cái vấn đề của cái nước bạn có thể là mua cái thịt heo nó sẽ là đắt tiền hơn so với là hiện giờ ở trong thành phố.
Như vậy rõ ràng một số cái đầu nậu hiện nay người ta đẩy cái việc xuất khẩu qua cái thị trường sát bên là thị trường của Trung Quốc.
Nó tạo nên cái dòng của thịt heo chúng ta đang khan hiếm.
Và để làm được cái việc đó mà chúng ta kiểm soát được việc đó để không có tạo nên một cái vấn đề là nó vênh giữa cung và cầu.
Thì đầu tiên nhất là Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn và Bộ Công Thương chúng ta phải có những cái quyết sách với nhau.
Cái thứ nhất, chúng ta phải kiểm soát được nguồn xuất khẩu.
Xuất khẩu ở đây là xuất khẩu như thế nào và vấn đề là cái giá cả như thế nào so với cái thị trường của chúng ta hiện nay trong nước.
Và cái vấn đề thứ hai nữa là chúng ta phải đưa lên một kế hoạch để cho cái góc độ để chúng ta làm bằng cách nào để những cái người dân hiện nay mà không có bị mà cái dịch tả châu Phi như vậy.
Thì rõ ràng một điều là đó là cái nguồn cung để người ta đưa ra trong cái thị trường và trong cái giá cả đó thì nó phù hợp với cái thị trường mà chúng ta đang thấy là tại thành phố Hồ Chí Minh, trên cả nước thì nó tốt hơn.
Và như vậy rõ ràng một điều là gì? Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn và Bộ Công Thương phải nên có những cái cơ quan quản lý, ví dụ quản lý thị trường.
Về cái việc mà chúng ta xuất heo qua những cái nước khác mà chúng ta đang khan hiếm.
Như vậy rõ ràng ở một điều là chúng ta sẽ là vấn đề là thiếu và chúng ta đang vinh.
Và chúng ta đi nhập một nước khác đi vào để đi nhập qua một nước khác thì như vậy rõ ràng một điều đó là nó sẽ ảnh hưởng đến vấn đề cái cung cầu của chúng ta trong cái thời gian mà ngắn nhất thời.
Vấn đề ở đây nữa là chúng ta thấy được rằng là cái sự khan hiếm đó nếu chúng ta không điều tiết, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn không có khuyến cáo cho người dân hoặc là những người mà nuôi.
Thì như vậy rõ ràng người ta sẽ ồ ạt để người ta tái đàn.
Người ta thấy sự lượng thịt heo nó rất là khan hiếm.
Như vậy rõ ràng là sau cái Tết sắp tới thì chúng ta thấy được là nó sẽ dư thừa ra.
Thì như vậy rõ ràng chúng ta bên phía nước bạn là Trung Quốc họ không mua nữa hoặc họ không lấy nữa.
Thì như vậy rõ ràng nó cũng là dư thừa trong cái vấn đề mà cung cầu nó lại là không đồng đều nhau.
Nó lại là thiếu và thừa trong cái vấn đề chúng ta không nhìn thấy được cái tổng quan và chúng ta không thấy được cái bức tranh để sắp tới chúng ta như thế nào.
Như vậy cái vai trò của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn và Bộ Công Thương rất lớn.
Cái thứ nhất là kiểm soát nguồn thịt heo là xuất khẩu.
Cái thứ hai là nhập khẩu.
Cái thứ ba, đưa ra khuyến cáo của người dân.
Và cái thứ tư là ổn định cái thị trường trong cái dịp Tết này để làm sao là chúng ta không có vênh với nhau.
Và từ đây cho đến cuối năm, đặc biệt là để phục vụ cho dịp Tết Nguyên đán sắp tới, thì ông nghĩ là các cơ quan chức năng nói chung và thành phố Hồ Chí Minh cần làm gì để đảm bảo được lượng cung cấp thịt lợn cho thị trường?
Thật sự ra chúng ta thấy được rằng là trong cái quá trình thời gian vừa qua là dịch bệnh mà chúng ta đã kiểm soát được.
Kiểm soát ở đây không có nghĩa là nó toàn phần là nó sẽ là không bị dịch bệnh nữa.
Thì ở đây nó có ba phần chúng ta thấy được rằng.
Cái thứ nhất là Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cùng với là những cái bộ ngành khác để phối hợp làm sao để không có trường hợp mà nó sẽ xảy ra như trường hợp 3 tháng trước.
Để làm bằng cách nào nếu như trong trường hợp từ đây đến Tết mà tiếp tục bị dịch châu Phi như vậy, rõ ràng là nó càng khan hiếm nữa.
Thì bắt đầu đó là chúng ta cái nguồn mà chúng ta sẽ nhập về.
Nhập về thì nó sẽ gì? Nó sẽ tốn nhiều cái chi phí và vấn đề cái giá thành nó sẽ đội lên.
Chúng ta có ba nguyên tắc. Nguyên tắc thứ nhất là chúng ta phải kiểm soát được dịch bệnh trong thời gian tới.
Kiểm soát ở đây, kiểm soát về chặt chẽ là chúng ta không để trường hợp xảy ra như vậy.
Cái việc thứ hai là chúng ta nhập khẩu thì nhập khẩu như thế nào để cho vừa và đủ và đúng.
Cái việc thứ ba nữa, chúng ta nếu trong trường hợp này chúng ta thấy được rằng là kiểm soát về xuất khẩu.
Nếu như trong trường hợp là những cái người ở họ thấy được cái giá nó vênh với nhau thì trong thời điểm này là họ sẽ xuất khẩu qua một cái nước khác.
Ví dụ như Trung Quốc hiện giờ đang ồ ạt để mua như vậy, rõ ràng là cái nguồn cung nó vấn đề ở đây nó không đủ thì vấn đề nó đẩy cái giá lên cao từ đây đến Tết.
Chúng ta chưa nói là vấn đề từ đây là Tết như thế nào, vẫn vấn đề trong 3 tháng từ đây đến Tết nữa.
Như vậy rõ ràng cái này là cái thiếu rồi. Và trong cái.
và trong cái nguồn đó nó xảy ra những cái tình trạng là gì
Có nghĩa là chúng ta thấy được rằng là cái nguồn thịt heo để mà đáp ứng được cái nhu cầu thị trường nó lại là không có trong thời điểm này.
Thì giá nó đẩy lên cao, mà giá đẩy lên cao như vậy thì rõ ràng một điều là thị trường sẽ gánh chịu.
Nhưng tuy nhiên lại là đi xuất khẩu qua một nước khác.
Như vậy rõ ràng là chúng ta phải kiểm soát rất là chặt chẽ trong vấn đề về cái hải quan.
Và trong cái hải quan này thì chúng ta nên là có thể là chúng ta phải bằng cách nào đó và những nghiệp vụ của chúng ta.
Để chúng ta thấy được rằng là khuyến cáo những người dân là không nên xuất khẩu và trong thời điểm này.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày thứ Bảy, điểm nóng kinh tế xin được kết thúc tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong điểm nóng kinh tế vào tuần sau.
Việt Phong cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Và sau đây, xin được mời quý vị cùng quay trở lại trường quay ở Hà Nội để tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ.
Thưa quý vị, chiều hôm qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì buổi gặp mặt các trưởng cơ quan đại diện Việt Nam tại nước ngoài nhiệm kỳ 2019-2025.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, đại diện các cơ quan đơn vị chức năng của Bộ Công an.
Tại buổi gặp mặt, chúc mừng các đại sứ, tổng lãnh sự được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng.
Giao trọng trách làm trưởng đại diện Việt Nam tại nước ngoài.
Nhiệm kỳ 2019-2022, Bộ trưởng Tô Lâm chúc các đại sứ, tổng lãnh sự sẽ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trọng trách được giao phó.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Bộ Công an luôn coi trọng công tác đối ngoại, hợp tác quốc tế là nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Lực lượng công an đã nhận được sự phối hợp và tạo điều kiện thuận lợi về nhiều mặt của các bộ ban ngành.
Trong đó có vai trò của Bộ Ngoại giao, các cơ quan đại diện ngoại giao của Việt Nam ở nước ngoài.
Trong công tác tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương và chính sách đối ngoại phù hợp.
Mở rộng hợp tác cùng có lợi, bảo vệ cơ quan đại diện và công dân Việt Nam ở nước ngoài.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn các đại sứ, tổng lãnh sự trên cương vị công tác mới sẽ tiếp tục chủ động phối hợp.
Hỗ trợ lực lượng công an thực sự trở thành cầu nối giữa Đảng, Nhà nước, nhân dân, các ngành của Việt Nam với các đối tác nước ngoài.
Giúp Bộ Công an thúc đẩy việc mở rộng quan hệ hợp tác với các cơ quan thực thi pháp luật của các nước.
Đưa việc hợp tác ngày càng đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực.
Đồng thời, tiếp tục quan tâm tạo điều kiện cho cán bộ của Bộ Công an tại nước sở tại hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Hỗ trợ các đơn vị chức năng của Bộ Công an thực hiện nhiệm vụ quốc tế trong bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đại diện lãnh đạo Bộ Ngoại giao, Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng khẳng định.
Trong thời gian tới, Bộ Ngoại giao nói chung và các cơ quan ngoại giao Việt Nam ở nước ngoài nói riêng.
Sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng của Bộ Công an trên những lĩnh vực công tác.
Góp phần thúc đẩy công tác đối ngoại, phục vụ tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội và ứng phó với những khó khăn thách thức của tình hình thế giới hiện nay.
Cũng trong chiều qua tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo sự kiện diễn đàn kết nối kinh tế Việt Nhật.
Giao lưu thể thao và giải chạy đua tiếp sức Kizuna Ekiden 2019.
Đã chủ trì cuộc họp ban chỉ đạo ban tổ chức nhằm đánh giá công tác chuẩn bị cho sự kiện này.
Sau thành công của sự kiện thể thao, giải chạy đua tiếp sức Kizuna Ekiden.
mười tám chạy vì an toàn giao thông, năm nay Bộ Công an tiếp tục chủ trì.
Phối hợp với báo Mainichi tổ chức chuỗi các sự kiện giao lưu thể thao, kết nối kinh tế Việt Nhật.
Và giải chạy Kizuna Ekiden 2019 trong 2 ngày 16 và 17 tháng 11.
Dự kiến sẽ có khoảng 1.000 người tham gia là sĩ quan cảnh sát Nhật Bản, công an Việt Nam.
Các tổ chức, cơ quan, doanh nghiệp liên doanh Việt Nam Nhật Bản và Sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam.
Tham gia ở nội dung chạy tiếp sức 14 km quanh bờ hồ Hoàn Kiếm với 8 lượt chạy.
Phát biểu tại cuộc họp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đánh giá cao công tác chuẩn bị của các đơn vị.
Và yêu cầu các đơn vị chức năng đảm bảo an ninh an toàn cho giải chạy.
Cùng với đó, làm tốt công tác truyền thông, công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, y tế.
Tránh để xảy ra sơ sót bị động, tăng cường phối hợp giữa các đơn vị trong việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Giữa cảnh sát giao thông, công an quận, phường trong điều tiết giao thông.
Chiều ngày 8 tháng 11, đoàn kiểm tra số 5 của Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Khánh Hòa.
Cùng dự buổi làm việc có đồng chí Nguyễn Khắc Định, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Khánh Hòa.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an tỉnh Khánh Hòa đã báo cáo với đồng chí Thứ trưởng và đoàn kiểm tra của Bộ Công an.
Kết quả nhiệm vụ công tác công an năm hai nghìn hai mươi ba.
Điểm nổi bật là lực lượng công an Khánh Hòa đã chủ động kịp thời phát hiện, ngăn chặn, đấu tranh có hiệu quả.
Với âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch, phản động, đảm bảo tốt an ninh nội bộ, an ninh văn hóa tư tưởng.
An ninh kinh tế, an ninh du lịch.
Đặc biệt trong năm, Công an tỉnh Khánh Hòa đã điều tra, làm rõ hơn 90% số vụ phạm pháp hình sự.
Vượt chỉ tiêu của Bộ Công an, giải quyết hơn 99% tin báo tố giác tội phạm.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phát triển có chiều sâu.
Huy động sức mạnh của hệ thống chính trị trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng có những chuyển biến tích cực.
Việc thực hiện đề án đưa công an chính quy về đảm nhận các chức danh công an xã đang được triển khai.
Đảm bảo đến giữa năm 2020 sẽ bố trí công an chính quy ở tất cả các xã trên địa bàn tỉnh.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận và biểu dương những kết quả.
Mà công an tỉnh Khánh Hòa đạt được trong thời gian qua.
Chỉ đạo nhiệm vụ thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh.
Công an tỉnh Khánh Hòa cần tập trung rà soát những chỉ tiêu công tác chưa hoàn thành.
Nhằm tiếp tục nỗ lực hoàn thành tốt các nhiệm vụ đề ra.
Cần chủ động làm tốt công tác nắm tình hình, kịp thời tham mưu cho tỉnh các giải pháp đảm bảo tốt an ninh trật tự.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Chú trọng hơn nữa công tác phòng ngừa xã hội, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm có tổ chức, tội phạm mạng, tội phạm công nghệ cao, tội phạm tín dụng đen, tội phạm ma túy.
Bên cạnh đó, cần làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Thực hiện tốt đề án đưa công an chính quy về xã theo đúng quy định lộ trình.
Từ năm 2013, ngày 9 tháng 11 được chọn là Ngày Pháp luật Việt Nam.
Thời gian qua, với nhiều cách làm hay, sáng tạo, Ngày pháp luật trong lực lượng công an nhân dân.
Được thực hiện sâu rộng, phù hợp với điều kiện tình hình thực tiễn của công an các đơn vị địa phương.
Tinh thần ngày pháp luật đã được duy trì thường xuyên liên tục.
Trở thành ngày hội chính trị pháp lý sôi nổi, tạo sức lan tỏa về học tập.
Và làm việc theo hiến pháp, pháp luật trong lực lượng công an nhân dân và đối với mỗi người dân.
Hai trang Facebook Cảnh sát Giao thông thành phố Đà Nẵng và Tuổi trẻ Công an thành phố Đà Nẵng.
Của Công an thành phố Đà Nẵng hiện có hàng trăm ngàn lượt thích và theo dõi.
Đến nay, các trang Facebook này đã trở thành một kênh thông tin hữu ích.
Giúp người dân kịp thời nắm bắt tình hình an ninh trật tự mới nhất.
Đồng thời, thông qua sự tương tác trên Facebook đã giúp người dân nâng cao cảnh giác.
Tuyên truyền phổ biến pháp luật và lan tỏa mạnh mẽ phong trào giữ gìn trật tự an toàn giao thông trên địa bàn. Em thấy cái trang đó cũng rất hữu ích và em thường xuyên theo dõi cái trang đó một cách nhiệt tình và phổ biến rộng rãi cho bạn bè vì em thấy cảm thấy nó có ích về mặt trật tự và an ninh xã hội. Sau đó thì chúng tôi đã đề xuất cho lãnh đạo phòng là thành lập trang Facebook và cái trang web của công an thành phố về.
Tất cả truy cập cái số liệu vi phạm đưa lên cái trang web tra cứu vi phạm của công an thành phố để người dân tham gia. Tương tự như Công an thành phố Đà Nẵng, Công an thành phố Hà Nội cũng triển khai kênh tiếp nhận thông tin của người dân.
Về tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô tại địa chỉ fanpage Facebook Công an Thủ đô.
Và cũng đã có rất nhiều cách làm sáng tạo hưởng ứng Ngày pháp luật Việt Nam được công an các đơn vị triển khai.
Như thành lập tủ sách pháp luật điện tử.